Dãnh mây rông tại các tỉnh Bắc Bộ sẽ vẫn duy trì trong ngày mai.
Vì vậy mà mưa sẽ còn tiếp tục diễn ra trên khu vực.
Chủ yếu xảy ra vào lúc chiều tối, đêm và sáng sớm.
Lượng mưa khá, cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Tập trung chính tại khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ.
Nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa chiều vẫn đạt ở mức khá cao.
Là 31 ba mươi bốn độ, trời oi bức.
Thưa quý vị, Bắc Bộ vẫn đang trải qua đợt mưa diện rộng dài ngày.
Tập trung nhiều tại khu vực vùng núi và trung du.
Thời điểm này đang bước vào mùa mưa ở các tỉnh thành phố khu vực Bắc Bộ.
Do vậy, trong thời gian tháng 6 và tháng 7 của năm nay.
Mưa lớn vẫn tiếp diễn ở đây.
Về dự báo mưa dài hạn so với trung bình nhiều năm.
Tháng 6 lượng mưa sẽ cao hơn khoảng 20.
Tháng 7 là 30.
Tháng 8 là từ 5 đến 15.
Tháng 9 là 10%.
Bắc Bộ năm nay sẽ có khoảng từ 1 cho đến 2 cơn bão áp thấp nhiệt đới.
Đây là một trong những nguồn chính gây mưa.
Ở khu vực này.
Lượng mưa khu vực miền núi phía Bắc diễn biến phức tạp.
Lượng mưa từ tháng 7 đến tháng 9 cao hơn so với trung bình nhiều năm.
khoảng từ mười năm ba mươi
Vì vậy có nguy cơ ảnh hưởng đến an toàn của hồ thủy điện.
Thuộc liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng.
Từ ngày mai thì nắng nóng có khả năng gia tăng ở khu vực Trung Bộ.
Kéo dài từ Quảng Trị cho đến khu vực Phú Yên.
Với mức nhiệt cao nhất là 33 ba mươi sáu độ.
Quý vị cần cảnh giác nguy cơ xảy ra cháy nổ và cháy rừng.
Ở khu vực Trung Trung Bộ.
Các khu vực khác trời oi nóng với mức nhiệt sẽ không vượt quá mức là 34 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Mưa sẽ có xu hướng tạm giảm về diện cho ngày mai.
Có chăng cũng chỉ xuất hiện cục bộ ở các tỉnh thuộc khu vực miền Tây của Nam Bộ.
Dự báo nhiệt độ cao nhất ngày mai trên khu vực Tây Nguyên.
Phổ biến ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Và 32 ba mươi năm độ là nhiệt độ tại khu vực Nam Bộ.
Trên khu vực Biển Đông.
Bao gồm cả khu vực vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Thịnh hành gió Tây Nam ở cường độ cấp 3, cấp 4, có lúc cấp 5.
Mưa rào và rông vài nơi, ngày có nắng.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Sẽ không vượt quá mức là 32 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận.
Nhiều mây, có lúc có mưa rào và rông.
Sẽ có mưa to, gió nam cấp 2, cấp 3.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.